Theo kế hoạch 301 ngày 9 tháng 9 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Từ ngày 31 tháng 12 năm 2017 sẽ chấm dứt mọi hoạt động của các lò gạch nung thủ công trên địa bàn tỉnh.
Đây là kế hoạch bảo đảm lộ trình xóa bỏ lò gạch ngói thủ công trên toàn quốc.
Tuy nhiên, việc thực hiện lộ trình xóa bỏ lò gạch thủ công vẫn còn nhiều khó khăn.
Đặc biệt là hỗ trợ chuyển đổi ngành nghề cho hàng trăm lao động làm việc trong lĩnh vực này.
Theo số liệu thống kê của Sở Xây dựng, đến hết năm 2000.
Tỉnh Bắc Kạn đã tăng lên 94 lò gạch và 2 lò vôi thủ công.
Trung bình một lò gạch thủ công có thể giải quyết việc làm cho khoảng 30 lao động, có thu nhập đáng kể từ lĩnh vực này.
Tuy nhiên, đây đều là những lò gạch được đầu tư xây dựng theo cách truyền thống.
Chủ yếu được làm bằng đất, nhiều lò đã cũ, nguy cơ xảy ra tai nạn rất cao, gây nguy hiểm cho người lao động.
Ngoài ra, một lo lắng của nhiều hộ gia đình trong khu vực sản xuất đó là khói lò gạch.
Có thể ảnh hưởng đến sức khỏe, sản xuất nông lâm nghiệp của người dân.
Được xác minh thẩm định cấp phép dự án, tuy nhiên thì vẫn gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến các cái cây cối xung quanh, thậm chí là có thể là cũng khí thải thì cũng ảnh hưởng một phần đến sức khỏe của bà con.
Những hệ lụy về môi trường ảnh hưởng đến sản xuất nông lâm nghiệp là một thực tế.
Và cần phải xóa bỏ theo đúng lộ trình, kế hoạch của tỉnh.
Tuy nhiên, có một thực tế, những lò gạch thủ công trên địa bàn tỉnh.
Đã và đang tạo công ăn việc làm cho hàng trăm lao động ở địa phương.
Chính vì vậy, dù biết xóa bỏ lò gạch là chủ trương đúng và có lộ trình.
Thế nhưng, không nghề nghiệp, ít ruộng đất, nhiều lao động ở đây sẽ đối mặt với nhiều khó khăn khi mất việc làm.
Thực tế, hầu hết các lò gạch thủ công hiện nay đều thuộc sở hữu của những người nông dân còn nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, để xóa bỏ cũng cần có những chính sách phù hợp, nhất là vấn đề giải quyết công ăn việc làm cho người dân.